Đoàn công tác của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết tại cơ quan Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và các điểm cầu trực tuyến trong toàn lực lượng trên địa bàn cả nước.
Trong năm 2019, lực lượng bộ đội biên phòng đã nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Những chủ trương biện pháp quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Kịp thời phát hiện xử lý hiệu quả các vụ việc diễn ra ở biên giới, vùng biển.
Các đơn vị bộ đội biên phòng tích cực đấu tranh có hiệu quả các loại tội phạm.
Đặc biệt là ma túy, với 3 tấn ma túy các loại.
Giải cứu tiếp nhận 70 nạn nhân trong các vụ buôn bán người qua biên giới.
Nhiều chiến sĩ hy sinh giữ vững bình yên nơi biên giới.
Ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích trong thực hiện nhiệm vụ.
Cũng như công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các cơ quan đơn vị tăng cường công tác quản lý.
Bảo vệ biên giới địa bàn, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kỷ luật.
Bảo đảm an toàn, tổ chức đón Tết vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Tổ chức đón tiếp các đoàn đại biểu lực lượng bảo vệ biên giới.
Chính quyền địa phương nước tiếp giáp sang thăm, chúc Tết bảo đảm trọng thị, an toàn, đoàn kết hữu nghị.